Trên địa bàn thành phố Hà Nội có 190 km đường sông với hàng chục phà đò chở khách ngang sông.
Tập trung chủ yếu tại các huyện như Thường Tín, Phú Xuyên, Đan Phượng.
Mùa mưa bão đang cận kề, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và kiểm tra tại các bến phà trên địa bàn quản lý để bảo đảm tuyệt đối an toàn khi di chuyển qua sông.
Các trường hợp vi phạm sẽ được xử lý theo quy định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại bến phả huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Đây là công việc hàng ngày của tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông đường thủy số.
3, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Nội dung là tuần tra nhắc nhở và tuyên truyền theo chuyên đề đến người dân.
Cũng như chủ bến, thuyền trưởng trong việc di chuyển qua sông.
Các trường hợp vi phạm đều được tổ công tác nhắc nhở và xử lý.
Nhiều trường hợp sau khi bị xử phạt đã nhận thức được việc chấp hành những quy định bắt buộc và cần thiết.
Để bảo đảm an toàn cho chính bản thân.
Lần này tôi cũng rút kinh nghiệm và lần sau thì sẽ coi như lên cái là cũng phải cầm luôn.
Thì có đứng đâu hẵng đứng.
Nhiều khi người ta mình phát cho người ta, người ta cầm xong người ta lại bỏ xuống.
Thường xuyên là nhắc nhở bà con là trước khi là mình lên đó.
Thứ nhất là cầm dụng cụ nổ là an toàn cho bản thân.
Ngoài việc xử lý người dân cố tình vi phạm, lực lượng chức năng cũng gắn trách nhiệm phạt chủ bến.
Thuyền trưởng, thuyền viên để nâng cao ý thức và trách nhiệm nhắc nhở đến hành khách.
Mỗi khi cho hành khách lên thuyền sang sông, bảo đảm an.

Đến rồi, lực lượng công an kiểm tra thì phát hiện cái phương tiện của anh là vi phạm chở hàng hóa.
Vành giống và nước an toàn. Như thế là rất là không đảm bảo an toàn.
Thế nên là cái hành vi vi phạm này thì sẽ bị lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng ngày thì có các tổ tuần tra đi kiểm tra các phương tiện.
Nhất là cái phương tiện chở khách qua sông.
Thuộc địa bàn đội cảnh sát giao thông đường thủy quản lý.
Trong đó thì đội cảnh sát giao thông kiểm tra, vừa kiểm tra vừa tuyên truyền, nhắc nhở.
Sau đó người ta cũng hiểu ra được cái tính mạng của người dân mà đánh cá.
Ở trên sông, mưu sinh ở trên sông thì người ta cũng đã chấp hành theo cái nghị định 132 của chính phủ.
Với những diễn biến phức tạp khó lường của thời tiết.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người và phương tiện tham gia giao thông đường thủy trong mùa mưa bão.
Cùng với nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Mỗi người dân khi tham gia giao thông đường thủy cần có ý thức tự bảo vệ mình.
Bằng việc chấp hành đúng, đầy đủ các quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
Có như vậy, những thiệt hại về an toàn giao thông đường thủy nội địa trong mùa mưa lũ mới giảm thiểu.
Và góp phần thực hiện hiệu quả cuộc vận động xây dựng văn hóa giao thông với bình yên sông nước.